Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, các tổ chức tôn giáo ở tỉnh Phú Yên đã kịp thời có những hoạt động thiết thực cùng với chính quyền địa phương và nhân dân chung tay phòng chống dịch.
Tại khu vực giải tội của nhà thờ Tuy Hòa, để ngăn ngừa dịch bệnh COVID-19, rèm ngăn cách được lắp nhằm tránh tiếp xúc trực tiếp. Người xưng tội và người giải tội cũng được bố trí ngồi song song thay vì đối diện với nhau như trước đây. Cũng theo cái chỉ thị của chính phủ, ở đây cũng đã luôn luôn thực hiện và nhiều khi tôi còn.
Qua Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Phú Yên, các tổ chức tôn giáo tích cực tham gia phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Thiết thực nhất là việc vận động tín đồ hạn chế hành lễ tập trung, tự nâng cao sức khỏe và thực hiện các biện pháp phòng chống hiệu quả.
tổ chức tôn giáo tích cực tham gia phòng chống dịch bệnh covid mười chín dèm ngăn cách được lắp nhằm tránh tiếp xúc trực tiếp người xưng tội và người giải tội cũng được bố trí ngồi song song thay vì đối diện với nhau như trước đây
tổ chức tôn giáo tích cực tham gia phòng chống dịch bệnh covid mười chín dèm ngăn cách được lắp nhằm tránh tiếp xúc trực tiếp người xưng tội và người giải tội cũng được bố trí ngồi song song thay vì đối diện với nhau như trước đây